các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tải, Bộ Y tế, Bộ Ngoại giao và Bộ Thông tin và Truyền thông. Ngày 10 tháng 12, Chính phủ đã đồng ý kế hoạch khôi phục các chuyến bay quốc tế thường lệ.
Chở khách với địa bàn có hệ số an toàn cao bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Trước mắt, Việt Nam sẽ khôi phục đường bay đến Bắc Kinh, Quảng Châu, Tokyo, Seoul, Đài Bắc.
Đài Loan Trung Quốc, Bangkok, Singapore, Vientiane, Phnom Penh, San Francisco, Los Angeles.
Bộ Y tế được giao khẩn trương ban hành hướng dẫn với người nhập cảnh trên các chuyến bay.
Thương mại quốc tế thường lệ, lấy ý kiến rộng rãi các chuyên gia, doanh nghiệp và người dân.
Bộ Ngoại giao tiếp tục chủ trì phối hợp với Bộ Y tế đàm phán sớm thống nhất với các nước.
Vùng lãnh thổ về công nhận lẫn nhau hộ chiếu vaccine, ưu tiên các địa bàn thực hiện trong giai đoạn thí điểm.
Đến ngày 8 tháng 12, Việt Nam đang tạm công nhận mẫu giấy chứng nhận tiêm chủng của 78 quốc gia.
Và vùng lãnh thổ. Nhật, Mỹ, Anh, Australia và Belarus đã công nhận hộ chiếu vaccine của Việt Nam.
Các bộ Y tế, Công an, Thông tin và Truyền thông thống nhất ngay và công bố một phần mềm khai báo y tế.
Áp dụng chung đối với đi lại bằng đường hàng không.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo, hướng dẫn các doanh nghiệp hàng không tổ chức thực hiện khôi phục.
Các chuyến bay quốc tế thường lệ theo kế hoạch đã được phê duyệt, kịp thời tổng kết đánh giá.
Và kiến nghị điều chỉnh phù hợp với tình hình thực tế.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, người nhập cảnh Việt Nam phải có kết quả xét nghiệm PCR âm tính.
Trong 72 giờ, trừ trẻ em dưới 2 tuổi, khai báo y tế, cài đặt ứng dụng bc covid để theo dõi sức khỏe.
Người nhập cảnh đã tiêm đủ liều vaccine hoặc F khỏi bệnh sẽ tự theo dõi sức khỏe 3 ngày tại nơi lưu trú.
Xét nghiệm PCR vào ngày thứ ba, nếu kết quả âm tính thì tự theo dõi sức khỏe đến hết ngày 14.
Người nhập cảnh chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine được cách ly tại nơi lưu trú 7 ngày.
Xét nghiệm PCR hai lần vào ngày thứ ba và ngày thứ bảy.
Thưa quý vị, quán triệt quan điểm đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người để vận động người dân tiêm vaccine.
Tướng yêu cầu xem xét chế tài xử lý với những người không chịu tiêm vaccine.
Lưu ý sẽ trừ những người chống chỉ định tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Tinh thần này được đề cập trong thông báo kết luận của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Tại cuộc họp trực tuyến với các địa phương về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Với dự báo tình hình dịch bệnh vẫn diễn biến phức tạp khi biến chủng Omicron có tốc độ lây lan nhanh hơn chủng Delta.
Chưa có đánh giá chính thức về độc lực và khả năng kháng vaccine của biến chủng này.
Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu tiếp tục thực hiện mục tiêu thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh, khôi phục và phát triển kinh tế xã hội.
Nhắc lại các trụ cột trong phòng chống dịch, người đứng đầu chính phủ chỉ đạo các bộ ngành địa phương.
Cần quyết liệt hơn trong công tác này, không tổ chức các hoạt động tập trung đông người.
Nhất là vào dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đáng.
Ông yêu cầu xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm.
Để ngăn chặn lây nhiễm, lãnh đạo chính phủ quán triệt tăng cường xét nghiệm tầm soát.
Đối với đối tượng, địa bàn có nguy cơ cao và đặc biệt chú ý công tác phòng chống dịch.
Tại các khu đô thị lớn, khu công nghiệp.
Một lần nữa ông nhắc lại tinh thần thần tốc trong thực hiện chiến dịch tiêm chủng vaccine.
Chậm nhất ngày 31 tháng 12 phải hoàn thành việc tiêm mũi hai cho người từ 18 tuổi trở lên.
Hoàn thành tiêm mũi hai cho người từ 12 đến 18 tuổi trong tháng 1 năm 2021.
Mũi thứ ba cho người từ 18 tuổi trở lên trong quý i năm 2022.
Thủ tướng nêu rõ các mốc thời gian thực hiện.
Song với nhiệm vụ này, ông lưu ý các đơn vị chủ động có kế hoạch, phương án tiêm vaccine.
Cho trẻ em từ 5 tuổi đến 11 tuổi sau khi có ý kiến của cấp có thẩm quyền.
Và theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới.
Quán triệt nhiệm vụ đi từng ngõ gõ từng nhà ra từng người, tổ chức các tổ lưu động.
Để vận động người dân và tiến hành tiêm vaccine người đứng đầu chính phủ.
Đồng thời yêu cầu xem xét chế tài xử lý với những người không chịu tiêm vaccine.
Trừ người chống chỉ định tiêm.
Bộ Y tế được giao bảo đảm đủ thuốc điều trị, chỉ đạo hướng dẫn các địa phương.
Các bệnh viện trên toàn quốc chủ động mua sắm theo quy định.
Phân bổ hỗ trợ kịp thời thuốc điều trị cho các địa phương.
Đồng thời, Bộ Y tế phải chịu trách nhiệm kiểm định, quản lý chất lượng thuốc được đưa vào sử dụng.
Tổ chức mua tập trung một số loại thuốc điều trị thiết yếu.
Và phải bảo đảm có cơ số dự phòng phù hợp cho tình huống dịch bệnh diễn biến xấu.
Bộ Giao thông Vận tải, các bộ cơ quan liên quan được giao tiếp tục thực hiện kế hoạch mở lại các đường bay quốc tế.
Bảo đảm an toàn, phù hợp tình hình và thông lệ của các nước với phương châm.
Không quá thận trọng nhưng cũng không quá chủ quan.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Tài chính, Bộ Y tế xử lý kịp thời các kiến nghị về tài chính, thuốc, vaccine.
Trang thiết bị y tế theo đề nghị của các tỉnh.
Trường hợp vượt thẩm quyền báo cáo Thủ tướng xem xét, quyết định.
Mới đây, Bộ Y tế cũng đã có hướng dẫn về việc tiêm vaccine cho người khỏi Covid hoặc hoàn thành cách ly.
Cụ thể, sau khi hoàn thành việc cách ly y tế, bệnh nhân cần sớm được tiêm vaccine COVID-19 mà không phải đợi 6 tháng như trước đây.
Trong văn bản mới nhất về việc tiêm vaccine covid mười chín, liều bảo vệ và nhắc lại cho người dân.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố, các đơn vị khẩn trương đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine.
Đảm bảo hoàn thành việc bao phủ mũi một cho 100% dân số từ mười hai tuổi trở lên.
Trong năm 2021 và tiêm mũi hai cho những đối tượng đã tiêm mũi một đủ thời gian.
Theo hướng dẫn cập nhật mới nhất của Bộ Y tế, người sau khi mắc COVID-19 được điều trị khỏi bệnh.
Hồi phục và hoàn thành việc cách ly y tế theo quy định cần sớm được tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Bao gồm các liều vaccine cơ bản và mũi tiêm nhắc lại.
Trước đó, Bộ Y tế khuyến cáo người đã mắc COVID-19 thì trong vòng 6 tháng không cần phải tiêm vaccine.
Đến sáng ngày 23 tháng 12, nước ta đã tiêm được hơn 142,3 triệu liều vaccine covid mười chín.
Trong đó gần 63,5 triệu liều là tiêm mũi và hơn 1,55 triệu liều là tiêm mũi ba.
Bộ Y tế cho biết đến nay hơn 1,17 triệu ca COVID-19 tại Việt Nam đã khỏi.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị có gần 8.200 ca nặng.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, thực hiện phương án huy động phương tiện dự phòng.
Ứng phó với cấp độ dịch bệnh của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải công nghệ Mai Linh Hà Nội đã chủ động thành lập biệt đội taxi.
Xe riêng biệt chuyên chở F sẵn sàng tham gia thực hiện nhiệm vụ vận chuyển khi có yêu cầu của thành phố.
Hiện tại, một số phương tiện taxi của biệt đội taxi Mai Linh chở F đã và đang trực tiếp phối hợp.
Cùng Sở Y tế Hà Nội và Trung tâm cấp cứu 115 để vận chuyển trang thiết bị y tế.
Mẫu sinh phẩm, đưa công dân đi cách ly và hết thời gian cách ly.
Bệnh nhân nhiễm covid mười chín tức là F không triệu chứng, triệu chứng nhẹ và mức độ trung bình.
Trên địa bàn các quận huyện của thành phố.
Số lượng xe Mai Linh chở F còn lại luôn sẵn sàng khi có lệnh triệu tập từ Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đây là đội ngũ lái xe được đào tạo bài bản kỹ năng về sơ cấp cứu.
Vận chuyển bệnh nhân nhiễm covid mười chín từ trung tâm cấp cứu 115.
Trên mỗi phương tiện, các lái xe đều trang bị đầy đủ quần áo bảo hộ, khẩu trang y tế.
Thiết bị y tế đi kèm, oxy y tế, thiết bị y tế di động để hỗ trợ bệnh nhân.
Lắp vách ngăn cách giữa khoang lái xe và khoang chở bệnh nhân.
Đối với phương tiện trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, các lái xe đều tiến hành phun khử khuẩn.
Phương tiện trước và sau mỗi hành trình, đồng thời tuân thủ các hướng dẫn chuyên môn phòng dịch.
Của lực lượng chức năng.
Ông Nguyễn Công Hùng, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Mai Linh, Giám đốc Mai Linh Hà Nội cho biết.
Sau khi thành phố Hà Nội đưa ra chủ trương huy động các phương tiện dự phòng để ứng phó thực hiện.
Các nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19 của thành phố từ tháng 8 năm 2021, Mai Linh Hà Nội đã chủ động.
Lên kế hoạch thành lập đội xe riêng biệt chuyên phục vụ cho việc vận chuyển các bệnh nhân f.
Tất cả các phương án đều được chúng tôi chuẩn bị kỹ lưỡng.
Vì mục đích nhân văn trong tình huống khẩn cấp, với trách nhiệm tiên phong của doanh nghiệp.
Làm gì tốt nhất cho đất nước và cho thành phố thì Mai Linh luôn sẵn sàng, ông Hùng nhấn mạnh.
Trước đó, trong thời gian Hà Nội thực hiện chỉ thị số 16 về giãn cách xã hội.
Được sự chấp thuận của Sở Giao thông Vận tải, 200 xe taxi Mai Linh tại Hà Nội đã phát huy được hết hiệu quả.
Trong quá trình vận chuyển người dân đến các cơ sở y tế trong các trường hợp khẩn cấp.
Như bệnh nhân bị chấn thương nặng cần đến bệnh viện, trung tâm y tế, bệnh nhân nhi, sản phụ.
Bệnh nhân lớn tuổi xuất viện mà không thể đi lại bằng phương tiện mô tô, xe máy.
Xin được chuyển sang các thông tin khác.
Quý vị thân mến, hiện tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương đang điều trị cho nhiều thai phụ.
Sản phụ mắc COVID-19 và những sản phụ này hiện nay đã có diễn biến nặng, thậm chí là rất nặng.
Trao đổi với báo chí về tình hình điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Bác sĩ Phạm Văn Phúc, Phó trưởng khoa hồi sức tích cực, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho biết.
Hiện tại khoa đang có 5 sản phụ và 3 thai phụ ở tuần thai thứ 25 và 26 mắc COVID-19 nặng.
Cả 8 trường hợp này đều đang trong tình trạng tổn thương phổi rất nặng.
Trong đó có 4 ca phải chạy ECMO, hệ thống tim phổi nhân tạo.
Theo bác sĩ Phạm Văn Phúc, với phụ nữ có thai trên 24 tuần không tiêm vaccine.
Khi mắc COVID-19 đều có nguy cơ tiến triển nặng.
Với các trường hợp phụ nữ mang thai mắc covid mười chín nặng.
Mặc dù các bác sĩ đã cân nhắc kỹ việc dùng thuốc để không ảnh hưởng đến thai kỳ.
Nhưng tất cả thuốc điều trị bệnh đều có ảnh hưởng.
Vì vậy, với các đối tượng là phụ nữ có thai, nếu đủ điều kiện tiêm vaccine covid mười chín.
Thì nên đi tiêm vì vaccine covid mười chín đã được chứng minh là an toàn cho phụ nữ có thai và phụ nữ cho con bú.
Bác sĩ Trần Văn Phúc khuyến cáo, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cũng đang điều trị cho tổng cộng.
Bệnh nhân covid mười chín, trong đó có 140 bệnh nhân nặng nguy kịch.
Theo đó, để đáp ứng số giường điều trị lớn, bệnh viện đã phải cải tạo về mặt hạ tầng.
Bổ sung các trang thiết bị, đào tạo thêm nhân lực để đảm bảo việc điều trị cho bệnh nhân covid mười chín.
Nếu phương án trường hợp có quá nhiều ca nặng phải thở máy, chạy ECMO.
Bệnh viện cũng cần đến sự hỗ trợ tăng cường nhân lực từ các đơn vị khác.
Trước tình hình số ca mắc mới có chiều hướng tăng lên, mới đây tỉnh Thái Bình đã phải kích hoạt.
Và đưa vào sử dụng 8 bệnh viện giã chiến thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 không triệu chứng.
Và mức độ nhẹ ở cả 8 huyện thành phố.
Thái Bình đã kích hoạt và đưa vào sử dụng 8 bệnh viện giã chiến thu dung.
Điều trị bệnh nhân covid mười chín không triệu chứng và mức độ nhẹ ở cả tám huyện thành phố.
Như vậy đến nay, Thái Bình đã ghi nhận 2.076 ca mắc covid mười chín.
Mới tính từ đợt dịch cao điểm ngày 10 tháng 11 năm 2021.
Trước tình hình ca mắc vẫn ghi nhận rải rác tại thành phố và các huyện.
Ngành y tế tỉnh Thái Bình đã kích hoạt và đưa vào sử dụng 8 bệnh viện dã chiến thu dung.
Điều trị bệnh nhân covid mười chín không triệu chứng và mức độ nhẹ ở cả tám quận huyện thành phố.
Tổng số đã có 113 bệnh nhân được tiếp nhận, điều trị tại huyện.
Trong đó Kiến Sương tiếp nhận 25 bệnh nhân, Tiến Hải 18 bệnh nhân.
Đông Hưng 18 bệnh nhân, Quỳnh Phụ 17 bệnh nhân, v v.
Ngoài việc đảm bảo hiệu quả công tác khám chữa bệnh.
Tất cả các bệnh viện giã chiến đều phân công cán bộ và các lực lượng làm nhiệm vụ vòng ngoài.
Để cung cấp các nhu yếu phẩm, trang thiết bị, thuốc men đảm bảo cho phương châm bốn tại chỗ.
Việc kích hoạt và đưa vào sử dụng bệnh viện giã chiến tại các huyện.
Đã góp phần giúp người bệnh được tiếp cận chăm sóc y tế ngay từ cơ sở.
Đây là một trong những biện pháp nhằm đáp ứng kịp thời, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả ứng phó với dịch covid mười chín.
Về công tác tiêm chủng, đến nay tỉnh Thái Bình đã thực hiện được 2.

Trong đó có 2 147 668 mũi cho người từ 18 tuổi trở lên.
143 214 mũi cho trẻ em từ mười hai đến mười bảy tuổi.
Số trẻ từ 12 tới 17 tuổi tiêm đủ hai mũi vaccine là hai trăm.
Số người từ mười tám tuổi trở lên đã tiêm đủ hai mũi vaccine là 966.490.
vì vậy tỉnh thái bình đã thực hiện được hai hai trăm chín mươi tám trăm tám mươi hai mũi tiêm đảm bảo an toàn
một hai trăm mười một trăm tám mươi tám người từ mười tám tuổi trở lên đã tiêm ít nhất một mũi vaccine đạt chín mươi bảy hai mươi ba
Số người tiêm đủ ba mũi vaccine Adala là 86.469 người.
Số người được tiêm mũi thứ ba bổ sung là 724 người.
Quý vị thân mến, khác với các đội đặc nhiệm phòng dịch.
Bao gồm bác sĩ, điều dưỡng, nhân viên y tế.
Nhiều địa phương đã triển khai mô hình các đội phản ứng nhanh COVID-19.
Gồm đoàn viên, tình nguyện viên nhằm hỗ trợ kịp thời cho người dân.
Các lực lượng chức năng giúp giảm tải cho đội ngũ y tế.
Song song với các tổ phản ứng nhanh covid mười chín chuyên môn về y tế.
Nhiều địa phương phía Nam đã thành lập những đội phản ứng nhanh mà nòng cốt là đoàn viên.
Tình nguyện viên nhằm hỗ trợ kịp thời cho người dân cách ly.
Điều trị tại nhà giúp giảm tải cho ngành y tế.
Từ ngày 19 tháng 12 năm 2021, Ban Thường vụ Tỉnh đoàn.
Ủy ban Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh Bến Tre phối hợp với Sở Y tế tỉnh Bến Tre.
Vừa chính thức đưa vào hoạt động đội phản ứng nhanh hỗ trợ F tại nhà.
Đội phụ trách tiếp nhận thông tin về các ca nhiễm covid mười chín cần được hỗ trợ trên địa bàn tỉnh.
Đồng thời tư vấn tâm lý, hướng dẫn cách điều trị tại nhà cho các bệnh nhân.
Hỗ trợ vận chuyển thuốc, dụng cụ y tế và nhu yếu phẩm đến nhà cho các f đang điều trị.
Theo đó, các bệnh nhân đang điều trị covid mười chín tại nhà và các trường hợp cần hỗ trợ liên quan đến covid mười chín.
Có thể liên hệ ngay lập tức với các số hotline được công bố.
Trước đó, Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh Bình Dương đã cử một đội tình nguyện phản ứng nhanh.
Phòng chống dịch COVID-19 hỗ trợ tỉnh Bạc Liêu.
Đội bao gồm 63 tình nguyện viên tham gia công tác hỗ trợ phòng chống dịch covid mười chín.
Các tình nguyện viên đều đã được xét nghiệm covid mười chín, tiêm ngừa đủ hai mũi vaccine phòng dịch.
Hoặc là F khỏi bệnh dưới 180 ngày kể từ ngày xuất viện.
Ngoài ra, trước khi xuất quân, các tình nguyện viên được tham gia tập huấn, kiểm tra về kỹ năng.
Và kinh nghiệm trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Thưa quý vị, mới đây Sở Y tế Tp Hcm cho biết, nơi đây vừa ban hành văn bản khẩn.
Hướng dẫn quy trình đánh giá cấp độ dịch COVID-19 tại các địa phương trên địa bàn thành phố.
Sở Y tế tp hcm đề nghị Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức, quận huyện và phường xã thị trấn.
Phân công rõ trách nhiệm từng cá nhân, bộ phận liên quan trong việc đánh giá cụ thể từng tiêu chí.
Văn bản khẩn nói trên là do qua giám sát việc đánh giá cấp độ dịch của các địa phương, Sở Y tế tp hcm nhận thấy.
Một số quận huyện chưa thực hiện đúng việc sử dụng số liệu để đánh giá cấp độ dịch.
Sở Y tế tp hcm đề nghị Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức, quận huyện và phường xã thị trấn.
Phân công rõ trách nhiệm từng cá nhân, bộ phận liên quan trong việc đánh giá cụ thể từng tiêu chí.
Kết quả đánh giá gửi về Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC và Sở Y tế trước 10 giờ thứ Sáu hàng tuần.
Liên tục giám sát các số liệu ca mắc covid mười chín trong cộng đồng, số liệu tiêm vaccine hàng ngày.
Của từng địa phương, từ cấp xã tới cấp huyện. Nếu phát hiện chênh lệch, trao đổi ngay với trung tâm y tế.
Thành phố Thủ Đức và quận huyện để ra soát, điều chỉnh.
Sở Y tế tp hcm còn yêu cầu HCDC đánh giá cấp độ dịch của tp hcm.
Bên cạnh đó, ra soát, tổng hợp báo cáo đánh giá cấp độ dịch của quận huyện thành phố Thủ Đức.
Và gửi về Sở Y tế tp hcm trước 12 h thứ sáu hàng tuần để báo cáo Ủy ban Nhân dân tp hcm và Bộ Y tế.
Xin được chuyển sang phần tin tức đáng chú ý khác.
Đại diện khoa xét nghiệm Bệnh viện Nguyễn Tri Phương cho biết, trong đại dịch COVID-19 vừa qua,
Bệnh viện Nguyễn Tri Phương có hơn 300 nhân viên y tế tuyến đầu bị nhiễm COVID-19.
Và các nghiên cứu về số ca bệnh tại đây đã cho kết quả bất ngờ.
Kết quả nghiên cứu cho thấy nhân viên y tế nữ bị nhiễm COVID-19 tại bệnh viện cao gấp 2,5 lần so với nam giới.
Trẻ dưới 35 tuổi và nhân viên làm công tác điều dưỡng chiếm 50.
Tuy nhiên, đa số ca bệnh không có bệnh lý nền đi kèm 80,2% và đã được tiêm đủ hai mũi vaccine covid mười chín chiếm 96,5%.
Và là người nguy cơ cao tiếp xúc trực tiếp với các nguồn nhiễm.
Các nhân viên này chỉ mắc bệnh mức độ nhẹ, viêm đường hô hấp trên cấp tính.
Hoặc không có triệu chứng và sớm khỏi bệnh, không ghi nhận trường hợp tử vong.
Trước thực tế như trên, bác sĩ chuyên khoa 2 Võ Đức.
Chiến, giám đốc bệnh viện Nguyễn Tri Phương cho rằng, thực hành và quản trị lâm sàng cần được tuân thủ.
Các quy trình chuẩn sẽ giúp tăng cường các giải pháp đảm bảo an toàn cho chính bản thân nhân viên y tế.
Tham gia phòng chống dịch covid mười chín tại bệnh viện, cũng như hạn chế thấp nhất số ca nhiễm covid mười chín.
Cho lực lượng nhân viên y tế làm công tác tuyến đầu và chăm sóc điều trị bệnh nhân.
Cũng theo bác sĩ Võ Đức Chiến, môi trường an toàn cho chăm sóc sức khỏe luôn đóng một vai trò quan trọng.
Liên quan tới việc tạo ra một môi trường phù hợp để có thể cung cấp dịch vụ an toàn và chất lượng cho bệnh nhân.
Sự thấp thỏm bất an của những người bệnh, đặc biệt là bệnh nhân mãn tính.
Dường như càng tăng lên gấp nhiều lần trong đại dịch Covid-19 vừa qua.
Cụ thể, khoảng 10 15% người trưởng thành trong dân số chung có ít nhất một cơn trầm cảm nặng.
Trong giai đoạn nào đó của cuộc sống.
Trầm cảm là một loại rối loạn tâm thần thường gặp ở bệnh nhân đái tháo đường tuyếp 2.
Ước tính người bệnh đái tháo đường bị rối loạn trầm cảm gấp 2 lần dân số chung.
Theo một nghiên cứu vào năm 2020, năm đầu tiên với đại dịch Covid-19 ở Việt Nam và trên thế giới.
Được thực hiện tại Bệnh viện Nguyễn Tri Phương, tỷ lệ rối loạn trầm cảm là 17.
Từ kết quả nghiên cứu này, chúng ta càng phải nâng cao trách nhiệm của bản thân.
Không kỳ thị những người từng nhiễm Covid, hãy gần gũi giúp đỡ để giúp họ vượt qua chứng rối loạn trầm cảm.
Phần cuối bản tin sẽ là tin tức liên quan đến diễn biến COVID-19 tại Nhật Bản.
Mới đây, quốc gia này đã ghi nhận 160 trường hợp mắc COVID-19 do biến thể Omicron.
Trong đó, chuỗi lây nhiễm cho cộng đồng được phát hiện tại tỉnh Osaka.
Ba người nhiễm biến thể Omicron tại tỉnh Osaka là thành viên của một gia đình không có lịch sử đi nước ngoài.
Thống đốc bang Osaka thông báo đây có thể là chuỗi lây nhiễm đầu tiên trong cộng đồng.
Tại Nhật Bản do biến thể Omicron gây ra.
Hiện tại quốc gia châu Á này đang kiểm soát biên giới chặt chẽ nhằm ngăn chặn Omicron.
Đồng thời chuẩn bị sẵn sàng các cơ sở lưu trú phục vụ điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Trước đó, ngày 10 tháng 12, Nhật Bản xác nhận có thêm 8 trường hợp nhiễm biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2.
Nâng tổng số ca mắc chủng virus mới ở nước này lên 12 người.
Tất cả 8 trường hợp nhiễm biến thể Omicron mới được phát hiện đã nhập cảnh vào Nhật Bản.
Từ cuối tháng 11 đến đầu tháng 12 năm 2021.
Tính đến hết ngày 22 tháng 12, Nhật Bản đã ghi nhận 160 trường hợp mắc covid mười chín.
Do biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2.
Mặc dù hầu hết các ca mắc COVID-19 này đều được phát hiện ở các khu vực cách ly.
Tại sân bay và những người tiếp xúc gần với người bệnh.
Nhưng Bộ trưởng Y tế, Lao động và Phúc lợi Nhật Bản Shigeyuki Goto cho biết.
Biến thể Omicron đang có chiều hướng lây lan mạnh trên phạm vi toàn thế giới.
Đây là kịch bản khó tránh khỏi.
Bộ này cũng gửi thông báo đến các chính quyền địa phương để tăng cường cảnh giác.
Và nhanh chóng mở rộng hệ thống kiểm soát và chuẩn bị sẵn sàng các cơ sở lưu trú.
Phục vụ điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Tại tỉnh Osaka, nơi phát hiện các ca lây nhiễm biến thể Omicron tại cộng đồng đầu tiên.
Vào ngày 22 tháng 12, đại diện chính quyền cho biết công tác chuẩn bị sẵn sàng.
Ứng phó với làn sóng lây nhiễm mới đã được tăng cường.
Đến cuối tháng này, tỉnh Osaka sẽ đảm bảo có 610 giường bệnh điều trị cho các ca nặng.
70 giường điều trị do các ca nhẹ và trung bình.
Tức là tăng khoảng 500 giường so với thời điểm cuối tháng 8.
Bên cạnh đó, các cơ sở lưu trú cũng đã sẵn sàng.
Phòng tiếp nhận bệnh nhân covid mười chín với năng lực có thể điều trị 1.000 người mỗi ngày.
Nhật Bản được coi là một trong những quốc gia rất thận trọng và kỹ càng.
Trong các khâu phòng chống dịch bệnh.
Thế nhưng chỉ trong một thời gian ngắn, quốc gia này đã ghi nhận 160 ca nhiễm biến thể Omicron.
Điều này cho thấy sức lây lan mạnh mẽ của biến thể này.
Liệu Nhật Bản có bị biến thể này nhấn chìm như Nam Phi hay không?
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức mới nhất đến quý vị và các bạn.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 với các biến thể mới.
Chúng ta không được phép chủ quan để tránh những kịch bản xấu có thể xảy ra.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước và quốc tế.
sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng quý vị đón xem. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.